tiếp tục chương trình với các thông tin quốc tế đáng chú ý

theo đó trong gần sáu thập kỷ qua thiệt hại về vật chất của cuba lên tới hơn tám trăm hai mươi hai tỷ đô la mỹ
Tình, lãnh đạo thành phố cũng mong các nhà đầu tư đã hoạt động tại Việt Nam hiểu rõ hơn sự quan tâm của chính quyền thành phố đối với các nhà đầu tư. Tiếp tục chương trình với các thông tin quốc tế đáng chú ý. Chính phủ Cuba vừa công bố báo cáo thường niên về thiệt hại do chính sách bao vây cấm vận của Mỹ gây ra đối với nước này. Theo đó, trong gần 6 thập kỷ qua, thiệt hại về vật chất của Cuba lên tới hơn 822 tỷ đô la Mỹ. Theo báo cáo vừa được chính phủ Cuba công bố, chính sách bao vây cấm vận của Mỹ là rào cản lớn nhất đối với việc triển khai kế hoạch quốc gia về phát triển kinh tế và xã hội của Cuba.
Báo cáo khẳng định việc siết chặt cấm vận như bản ghi nhớ về củng cố chính sách của Mỹ đối với Cuba mà Tổng thống Mỹ Donald Trump ký hồi tháng 6 vừa qua sẽ gây thiệt hại không chỉ cho nhân dân Cuba mà còn cho cả các cá nhân và tổ chức Mỹ đang muốn phát triển kinh doanh với các đối tác Cuba và thậm chí là quyền tự do đi lại của công dân Mỹ.
Những căng thẳng mới trong mối quan hệ ngoại giao vừa ấm lên chưa lâu với Washington, kéo theo những rủi ro kinh tế tiềm tàng đối với đảo quốc Caribe này.
Theo kế hoạch, báo cáo này sẽ được Cuba đệ trình trước Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ngày 1 tháng 11 tới. Hôm nay ngày 11 tháng 10, thế giới hưởng ứng Ngày Quốc tế Trẻ Em Gái. Nhân dịp này, Ngân hàng Thế giới WB và Tổ chức Cứu trợ Trẻ Em cũng đã công bố một báo cáo cho thấy, mặc dù ngày càng có nhiều nước quy định tập tục tảo hôn là phạm pháp, song mỗi ngày trên toàn thế giới vẫn có.
Nhất là 20.000 em bé gái bị ép cưới gả. Theo báo cáo, mỗi năm có khoảng 7,5 triệu bé gái bị ép phải lấy chồng tại những nước ban hành luật cấm tảo hôn.
Hơn 1/5 trong số này, tức khoảng 1,7 triệu trường hợp, diễn ra ở những nước Tây và Trung Phi. Đây cũng là tỷ lệ cao nhất trên thế giới.
Con số này cho thấy những khó khăn trong việc thực thi luật chống tảo hôn do tập quán này thường bám rễ sâu trong truyền thống cộng đồng cũng như phong tục tôn giáo.
Nghèo đói là nguyên nhân hàng đầu dẫn tới tình trạng tảo hôn.
Nhiều cha mẹ ép con gái lấy chồng sớm chỉ để bớt đi một miệng ăn trong gia đình, hoặc nhà gái sẽ được lại quả từ nhà trai như tập tục ở một số nước.
Một số cộng đồng lại coi tảo hôn là cách để bảo vệ bé gái trước việc sinh hoạt tình dục trước hôn nhân.
Báo cáo của World Bank cũng nhấn mạnh trên thế giới có gần 100 triệu bé gái không được pháp luật bảo vệ trước nạn tảo hôn và hàng triệu trường hợp trong đó không biết hành động này là vi phạm pháp luật.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.